Tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Bộ Khoa học và Công nghệ đã đồng tổ chức diễn đàn Quỹ đầu tư khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam hai nghìn.
Đây là cơ hội để kết nối, khơi thông nguồn lực cho đổi mới sáng tạo tại Việt Nam.
Giúp Việt Nam tận dụng tốt hơn các cơ hội từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam dự diễn đàn.
Với sự tham dự của hơn 100 quỹ đầu tư trong và ngoài nước, đại diện các tập đoàn quốc tế, doanh nghiệp khởi nghiệp thành công.
Diễn đàn là hoạt động kết nối và đối thoại giữa đại diện các quỹ đầu tư lớn quốc tế với chính phủ và cộng đồng các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam.
Hiện nay hệ sinh thái khởi nghiệp của Việt Nam đang phát triển với hơn 40 quỹ đầu tư mạo hiểm hoạt động, tăng gấp đôi so với năm 2000.
Nhiều tập đoàn lớn trong nước đã tham gia vào đầu tư mạo hiểm như FPT, Viettel, Vingroup, CMC, Sen Group.
Cùng với đó là hơn 40 cơ sở ươm tạo, tổ chức thúc đẩy kinh doanh và 60 khu không gian làm việc chung trên cả.
Thông qua diễn đàn, nhiều quỹ đầu tư mạo hiểm lớn trên thế giới đã ký kết và đưa ra tuyên bố hợp tác với các bộ ngành và doanh nghiệp của Việt Nam.